Thưa quý vị, liên quan đến vụ án hình sự gây thiệt hại hơn 3,84 triệu đô la Mỹ xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty cổ phần Dược Cửu Long và một số đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi Ngân hàng Nhà nước, Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội, Tp Hcm đề nghị rà soát và tạm ngừng các giao dịch liên quan đến các tài khoản.
Sổ tiết kiệm, nhà đất của bị can Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế.
Ngoài ông Quang, thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn đề nghị tạm dừng các giao dịch liên quan tới ông Dương Huy Liệu, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế.
Liên quan tới vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan.
Đồng thời chuyển hồ sơ tới Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 8 bị can theo hai nhóm hành vi.
Trong đó thì ông Cao Minh Quang và hai bị can tại Bộ Y tế bị đề nghị truy tố hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Can Lương Văn Hóa cùng ba người khác tại công ty cổ phần Dược Cửu Long bị đề nghị truy tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Thưa quý vị, vào ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng vừa cho biết vừa bóc gỡ mắt xích quan trọng trong một đường dây.
Chuyên mua bán ma túy xuyên quốc gia, thu giữ khối lượng lớn ma túy cùng một khẩu súng bắn đạn cao su và hàng chục viên đạn. Vào trưa ngày 13 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố và Công an quận Hải Châu đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra một ngôi nhà trên đường Hàn Thuyên, bắt quả tang đối tượng Trần Thanh Quân, 29 tuổi, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy, thu giữ 8 viên thuốc lắc, trọng lượng 3,2 kg, được cất giấu trong thùng bánh kẹo.
cục cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố và công an tiến hành kiểm tra một ngôi nhà trên đường hải châu đã phối hợp với công an

Thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An triệt phá. Lấy danh nghĩa kinh doanh dịch vụ karaoke và nhà nghỉ, nhưng thực chất tại quán Hạnh Hiền do Trần Thị Hiền làm chủ đang diễn ra hoạt động chứa mại dâm. Tại quán, Hiền nuôi.
Các cô gái nhằm phục vụ khách mua dâm khi có nhu cầu. Dù làm chủ quán nhưng Hiền không trực.
Tiếp ra mặt mà thuê Lê Xuân Thung và con riêng của Thung tên là Lê Xuân Tùng quản lý và điều.
Hành tại quán. Sau thời gian theo dõi, cơ quan công an đã bất ngờ ập vào quán Hạnh Hiền để kiểm.
Tra. Lúc này trong quán có 5 đối tượng đang thực hiện hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma.
Túy và ba đôi nam nữ đang mua bán dâm. Kết quả test nhanh ma túy trong nước tiểu xác định cả.
Năm trường hợp đều dương tính với chất ma túy. Ngoài ra tại quán còn có hơn 10 nhân viên nữ đều là.
Gái mại dâm. Qua test nhanh ma túy phát hiện hai nhân viên dương tính với chất ma túy. Số đối tượng.
Mua bán dâm khai nhận đã tiến hành giao dịch mua dâm trực tiếp với Trần Thị Hiền là chủ quán và.
Thanh toán bằng hình thức chuyển khoản. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Hiền, phát hiện và.
Thu giữ số tiền 77 triệu đồng, hơn 100 bao cao su chưa sử dụng và một số tăng vật có liên quan.
Liên quan đến vụ xô xát xảy ra trên đường Lê Lợi, phường 1, thành phố Mỹ Tho.
Tỉnh Tiền Giang vào trưa ngày 12 tháng 5 vừa qua, Công an tỉnh Tiền Giang đã triệu tập.
Làm việc 15 đối tượng có liên quan. Trước đó vào khoảng 11 h ngày 12 tháng 5.
Sau khi Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên vụ án giết người xảy ra tại quán karaoke XO ngày mười bảy.
Tháng 3 năm 2021 thì trước cổng khu vực trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh, hai nhóm thanh thiếu niên xảy ra cự.
Xô xát. Lúc này một đối tượng sử dụng súng bắn gây tiếng nổ, cả hai nhóm đều bỏ chạy. Ngay sau đó.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho khẩn trương xác minh.
giả soát và triệu tập mời làm việc mười năm đối tượng có liên quan. Trong đó xác định đối tượng Trần Võ.
Công Minh là đối tượng sử dụng súng bắn đạn cao su nổ súng trên đường Lê Lợi, phường 1, thành phố Mỹ Tho.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận thực hiện hành vi như trên và tự nguyện giao nộp một khẩu súng cho cơ.
Công an. Ngoài ra, Minh còn khai nhận sau khi gây án xong, Minh còn cất giấu hai khẩu súng khác dạng.
Ruro bắn đạn cao su và 14 viên đạn ở sân bóng đá thuộc xã Long Bình Điền, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền.
Giang. Đồng thời cơ quan chức năng test nhanh các đối tượng và có ba đối tượng dương tính với ma túy.
Đối tượng Hàng An Nhông sinh năm 1993, trú tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu, vừa bị công an tỉnh.
Lai Châu bắt quả tang về hành vi vi phạm.
Quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm. Trước đó vào lúc 22 h 55 phút ngày 13 tháng 5, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự phối hợp với.
Phòng cảnh sát môi trường và công an huyện Tam Đường làm nhiệm vụ tại ngã ba thuộc bản Mường Mớ.
Thị trấn Tam Đường phát hiện một đối tượng mang theo một bao tải màu vàng có biểu hiện nghi vấn.
Vận chuyển trái phép động vật hoang dã, tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Phát hiện trong bao tải có hai cá thể gấu ngựa. Tại cơ quan điều tra, Hồng A Nhông khai nhận.
Đã bắt được hai cá thể gấu ngựa trên tại nương thảo quả thuộc khu đất rừng xã Mường Khoa, huyện Tân.
Nguyên, sau đó mang về nhà nuôi. Ngày 13 tháng 5, Nhông thỏa thuận bán cho một đối tượng hai cá.
Thể gấu ngựa trên với giá 130 triệu đồng. Trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt.
Giữ. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tại Việt Nam, nhu cầu trang bị các thiết bị thông minh trong.
Hộ gia đình hay cơ sở kinh doanh ngày càng phổ biến. Song với nhu.
Cầu nhà thông minh phát triển thì đi cùng với đó thì cũng là việc tràn lan các thiết bị trôi nổi không.
Rõ nguồn gốc, những dịch vụ kém chất lượng và không uy tín. Và camera an ninh, một trong những thiết bị.
Không thể thiếu trong hệ sinh thái nhà thông minh đang là mục tiêu của nhiều đối tượng tội phạm.
Đặc biệt là khi tình trạng buôn bán hình ảnh từ những camera này diễn ra tràn lan trên mạng như hiện nay.
Với chỉ khoảng 300.000 cho 6 tháng sử dụng tài khoản, xem được hình ảnh của 300 camera an ninh của các hộ gia.
Tại Việt Nam. Đây là cam kết của các đối tượng buôn bán hình ảnh camera an ninh hiện đang tràn lan trên.
Các hội nhóm của ứng dụng Telegram. Những đoạn clip nhạy cảm, những hình ảnh sinh hoạt của các.
Hộ gia đình, các địa điểm kinh doanh được giao bán một cách trắng trợn mà chủ nhà không hề hay biết.
Tình trạng này thì cái camera an ninh nó lại thành không an ninh, mất an ninh. Tại vì nó nếu như mà chẳng hạn.
Văn phòng, văn viếc thì nó còn máy tính, còn két, còn đủ thứ giấy tờ mà như thế này mà bị truy cập vào.
Rồi thì biết ông là như thế là quá xâm phạm, mà làm gì còn riêng tư nữa, mà cũng chẳng còn cái gì.
Chính ra thế thì không nên lắp camera an ninh, không thì rồi đến lúc tràn lan trên mạng tất cả.
Nhà nào cũng lên hết cả trên mạng internet. Chết. Hack các camera cho xem miễn phí và sau đó thì họ thu cái tiền.
Quảng cáo ở trên các trang đấy, thu được những cái đoạn video mang tính là nhạy cảm, mang tính riêng tư.
Thì họ có thể bán lên các trang web đen, họ cũng được thu được một khoản lợi. Hướng đối tượng hơn là.
Cái chuyện là họ hack được xong sau họ có thể là tống tiền. Các cái cơ sở mà lắp đặt họ có lưu trữ các.
Thông tin liên quan đến cái việc cấu hình của các cái thiết bị cũng như là tài khoản để đăng.
Nhập vào các cái thiết bị camera thông minh này và sau đó thì có thể là họ có thể làm rò rỉ các.
Cái thông tin này ra bên ngoài hoặc thậm chí là các cá nhân hoặc các cái cửa hàng này họ.
Bán các cái thông tin. Theo các chuyên gia về bảo mật thông tin, chính việc lựa chọn các thiết.
Bị giá rẻ, không rõ nguồn gốc, chọn các nhà cung cấp dịch vụ kém chất lượng, không uy tín, trôi nổi.
Trên thị trường. Cùng với đó là sự thiếu kiến thức, thiếu sự quan tâm về việc kiểm soát bảo mật thiết.
Bị của các chủ hộ hiện nay đã dẫn đến những lỗ hổng về an ninh trong các thiết bị điện tử này.
Để tránh cho cái việc là bị đánh cắp thông tin hay là những cái hình ảnh hay là những cái video nhạy.
Cảm á, từ những cái thiết bị nhà thông minh của bạn như là camera hoặc là những cái thiết bị thông minh khác á.
Thì bạn nên chọn những cái thiết bị nó uy tín trên thị trường, có chất lượng, được đảm bảo về tính.
Bảo mật và có cái sự bảo hành tốt. Ngoài ra thì không nên sử dụng những cái thiết bị đã quá cũ hoặc.
Nhà sản xuất họ không còn quan tâm tới cái việc là nâng cấp phần mềm hay là cái tính
Của nó. Các chuyên gia cũng khuyến cáo ba dấu hiệu chính để nhận biết các thiết bị đang bị hack, đó là.
Độ internet bị chậm đáng kể, camera tự thay đổi góc quay bất thường, các thiết bị tự động bật tắt.
Bất thường và cách để phòng tránh đó là đặt mật khẩu mạnh, sử dụng chế độ bảo vệ hai lớp và thường.
Xuyên cập nhật phần mềm thiết bị. Khi nghi ngờ thiết bị bị xâm phạm, hãy ngắt hệ thống, khôi phục về.
Cài đặt ban đầu và thông báo ngay đến nhà cung cấp dịch vụ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thanh Hiền, sinh năm 1980, hộ khẩu.
Thường trú tại tổ 21, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai về tội mua bán phụ nữ.
Cũng liên quan đến tội mua bán phụ nữ, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Giàng Xeo Hảng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Máo Chóa Sủ, xã Tả Ngải Trồ.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, có nốt ruồi ở đuôi mắt trái. Và đối tượng Cao Thị Thu, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, phải nhận quyết định.
Truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lào Cai cũng về tội mua.
Bán phụ nữ. Đối tượng này cao 1m54 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng.
Những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc.
Cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.